Công ty cổ phần Bắc Phương, công ty cổ phần BP Solar và Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức lễ khánh thành.
Chính thức đóng điện đưa vào vận hành nhà máy điện mặt trời BP Solar One.
Đây là dự án điện mặt trời đầu tiên ở Ninh Thuận hòa vào lưới điện quốc gia và dự án có tổng mức đầu tư là 1.315 tỷ đồng.
Khởi công vào tháng 6 năm 2018, nhà máy điện mặt trời BP Solar 1 được xây dựng trên diện tích 62 ha.
Tại xã Phước Hữu, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận với tổng mức đầu tư hơn 1.315 tỷ đồng.
Có tổng công suất 46 MW đỉnh, sản lượng điện dự kiến khoảng 75 triệu kwh một năm.
Tại buổi lễ khánh thành, công ty cổ phần BP Solar trao tặng 500 triệu đồng cho quỹ phát triển xã Phước Hữu.
Đây là nhà máy điện mặt trời đầu tiên ở Ninh Thuận chính thức hoạt động hòa vào lưới điện quốc gia.